Trong 3 ngày tới, các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ chịu tác động của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Nên trời nắng nhiều vào ban ngày.
Cường độ nắng mạnh trong khoảng thời gian là từ 11 giờ trưa đến 17 giờ chiều.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 34 ba mươi bảy độ, có nơi còn cao hơn.
Đến chiều tối và đêm thì mưa rào và rông sẽ xảy ra cục bộ, có nơi xảy ra mưa vừa.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét và gió giật mạnh.
Tương tự tại khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trưa chiều trời có nắng nóng trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó vào chiều tối và đêm có mưa rải rác, người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm.
Vùng áp thấp nóng ở phía Tây cũng tác động mạnh mẽ đến các tỉnh duyên hải miền Trung trong 3 ngày tới.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế có nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất ở mức là 36 ba mươi 39 độ, có nơi còn cao hơn.
Cùng độ ẩm giảm thấp nên người dân tại đây.
Đề phòng nguy cơ cháy nổ ở mức cao.
Còn các tỉnh phía nam của đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nắng nóng xảy ra ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định, Phú Yên với nhiệt độ là 35 ba mươi 37 độ, có nơi cao hơn.
Còn các tỉnh từ Khánh Hòa đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận thì nhiệt độ thấp hơn ở phần phía Bắc.
Cao nhất đạt ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Và về chiều tối có mưa rông ở một vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, trời tiếp tục có nắng và mưa rông xuất hiện rải rác về lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều ở mức là 28 đến 31 độ.
Các tỉnh thành miền Nam cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam với cường độ trung bình.
Nên ban ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất duy trì ở mức là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sau đó về lúc chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần đề phòng tô lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.